Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án tại tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Vào đêm ngày hôm qua, Lê Thu Vân, bị can đang bị truy tìm trong vụ án đã liên hệ để trình diện với cơ quan chức năng.
Lê Thu Vân sinh năm 1957 đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An ra quyết định khởi tố bị can để điều tra về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại thời điểm cơ quan điều tra khởi tố vụ án, Lê Thu Vân đã rời khỏi nơi cư trú nên cơ quan an ninh điều tra đã quyết định.
Tách ra một vụ án hình sự khác, khi bắt được sẽ xử lý sau.
Vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh bắt tạm giam thêm 2 trong số 4 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người sau khi đã vô cớ chặn đánh người lạ đến buôn mình chơi.
Đó là Imaniem 19 tuổi và Ichun San Eban 17 tuổi, cùng chú tại xã Vụ Bổn, huyện Crong Bắc.
Liên quan đến vụ án giết người này, trước đó vào ngày 27 tháng 4, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng cầm đầu là Y Quân Nie, 17 tuổi và Rma Alen, 16 tuổi, trú cùng xã.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 30 tháng 8 năm 2021, trên đường đến đập nước của buôn Enoma, xã Vụ Bổn.
bốn đối tượng trên thấy hành vi giết người
Trạc Văn Phượng, 22 tuổi, trú cùng xã, điều khiển xe máy chở theo một người bạn cũng đến bờ đập trên.
Vì không thích người lạ đến buôn mình nên Quân đã rủ nhóm bạn đi để tìm đánh.
Khi thấy anh Phượng cùng bạn đang ở đó, các đối tượng đã lao vào hành hung.
Hậu quả anh Phượng bị đánh gục tại chỗ với tỷ lệ thương tật là 48%.
Từ những người bạn sau cùng lại trở thành hung thủ và nạn nhân trong vụ án giết người.
Và đây là cái kết của không ít các cuộc nhậu quá chén.
Mới đây tại Đồng Nai cũng đã xảy ra vụ án tương tự.
Liên quan đến vụ án này, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tiền, 49 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 20 tháng 2 năm 2016, Tiền cùng với anh Nguyễn Thái Hào, 40 tuổi, Lê Hùng Minh, 51 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa và một số người bạn khác sau khi nhậu xong thì đi hát karaoke.
Tại đây, giữa Minh và Hào xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Lúc này Hào gọi vợ và em trai là Nguyễn Tấn Đạt.
Chú tỉnh Đồng Nai đến để cùng đánh Minh.
Khi thấy cả nhóm xô sát, Tiền đã lấy cây gỗ đánh vào đầu Hào hai nhát gây thương tích 49% rồi bỏ trốn.
Đến tháng 12 năm 2021, Tiền bị bắt giữ và bị khởi tố về hành vi giết người.
Riêng Đạt vào tháng 4 năm 2016 đã chết do bệnh lý nên không bị xử lý.
Liên tiếp 3 vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Triệt phá thành công.
Thu giữ tăng vật gồm 5 bánh heroin và 2 kg thuốc phiện.
Trước đó tại xóm Nà Héng, xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Tú.
Trú tại xã Nam Quang đang vận chuyển 5 bánh heroin, một khẩu súng ngắn gồm 10 viên đạn.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra truy nã từ năm hai nghìn.
Cùng ngày, tại thị trấn Bác Miều, công an huyện Bảo Lâm phối hợp với công an tỉnh Cao Bằng.
Bắt quả tang đối tượng Ma Văn Ly, chú xã Nam Quang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 2 kg thuốc phiện và nhiều đồ vật có liên quan.
Tiếp đó, công an xã Nam Cao đã bắt giữ đối tượng Ma Văn Hợp, chú xã Nam Cao.
Đang có hành vi mua bán hơn 0,3 gram heroin.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình vừa cho biết đã đấu tranh thành công chuyên án.
Về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ hai đối tượng và thu 1.784 viên ma túy tổng hợp.
Một túi heroin, một súng ngắn, một xe ô tô và.
Nhiều tang vật có liên quan.
Vào ngày 25 tháng 7, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Đoàn Xuân Phương.
Chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trong xe và trên người đối tượng có 50 viên nén hình tròn, đối tượng khai nhận là ma túy dạng hồng phiến.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Quảng Bình khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Ngọc Bảo Trung.
Còn gọi là Trung Cối, trú tại xã Lộc Ninh, thu giữ một khẩu súng ngắn, 1.734 viên nén hình tròn.
Một túi ni lông chứa các cục màu trắng, đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và heroin.
Số ma túy này được Trung dùng để sử dụng và bán cho các đối tượng nghiện.
Mang theo vũ khí nguy hiểm khi đi giao ma túy cho con nghiện, Bùi Ngọc Tân trú tại huyện Tuy Phước.
Đã bị công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định tạm giữ hình sự.
Trong quá trình tuần tra ban đêm, công an thị xã An Nhơn phát hiện Tân có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện đối tượng mang theo một gói ma túy đá cùng một khẩu súng ngắn cùng 6 viên đạn trì.
Tân khai nhận đang trên đường đi giao ma túy cho các con nghiện.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã bắt giữ đối tượng Đào Đức Tuấn Việt, sinh năm 2002.
Trú tại thôn Mang Hạ, xã Yên Nam, thị xã Duy Tiên về hành vi cướp giật tài sản.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Trước đó, ngay sau khi nhận tin báo.
Của cửa hàng kinh doanh vàng bạc tại phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị một đối tượng điều khiển xe máy nhãn hiệu Honda không mang biển kiểm soát.
Lừa mua hai chiếc nhẫn vàng với số lượng 9 chỉ, loại vàng 4 số 9 rồi cướp giật tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Duy Tiên đã xác minh.
Truy bắt đối tượng gây án là Đào Đức Tuấn Việt khi đang lẩn trốn cùng tang vật vụ án tại phường Yên Nam, thị xã Duy Tiên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Trần Thị Mai Xuân, sinh năm 1988, chú xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, về tội trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào tối ngày 14 tháng 7, lợi dụng gia đình hàng xóm đi vắng, Xuân đã đột nhập vào nhà, lục soát.
Lấy trộm các trang sức có tổng trọng lượng 9,7 chỉ vàng và 22 triệu đồng tiền mặt.
Qua đấu tranh khai thác, Xuân đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Xuân là bị can trong một vụ án đánh bạc dưới hình thức số lô số đề.
Trong lúc đang được tại ngoại để chờ xét xử thì lại đi trộm cắp tài sản.
Thời gian gần đây, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng cả về số lượng và mức độ phạm tội.
Nhiều vụ án nghiêm trọng phức tạp xảy ra, đặc biệt là các vụ việc liên quan đến tội phạm ma túy, cướp tài sản và kể cả những vụ án giết người.
Phần lớn nguyên nhân do lối sống buông thả, lười lao động, thích ăn chơi đua đòi.
Mặt khác là do thiếu hiểu biết pháp luật và cũng có không ít trường hợp phạm tội lại do sự thiếu sự quan tâm từ phía gia đình.
Những vụ án vừa được ghi nhận tại Vĩnh Long một lần nữa nhấn mạnh vai trò quan trọng của mỗi cá nhân, gia đình và xã hội.
Trong việc chung tay phòng ngừa và góp phần đẩy lùi loại tội phạm này.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an huyện Mang Thít đã bắt quả tang 20 đối tượng đang tổ chức tiệc ma túy bên trong một tiệm áo cưới trên địa bàn huyện Mang Thít.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai đĩa xứ bên trong có chất bột màu trắng và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, trong các đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ, đa phần nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên, không có nghề nghiệp ổn định, thiếu sự quan tâm, quản lý từ.
Không chỉ dừng lại ở tội phạm ma túy, tình trạng mâu thuẫn cá nhân dẫn đến án mạng cũng đang có chiều hướng gia tăng, điển hình như vụ án xảy ra tại huyện Vũng Liêm.
Chỉ vì mâu thuẫn tiếng nẹt bô mà bị can Nguyễn Minh Tùng, sinh năm 2005, chú thành phố Hồ Chí Minh đã gây ra hành vi giết người, hay vụ cướp tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thị xã Bình Minh.
Chỉ vì không có tiền thanh toán khi nhậu nên Lê Phạm Thái Tuấn, sinh năm 2001, là em ruột của Lê Phạm Thái Toàn đã để lại chiếc điện thoại.
Thế chấp cho chủ quán. Tuy nhiên, với tinh khí côn đồ, Thái Toàn đã cùng em ruột quay trở lại quán để cướp lại chiếc điện thoại trên. Thái Toàn là đối tượng từng có tiền án về tội hiếp dâm trẻ em, chưa được xóa án tích.

Để góp phần kiềm chế, kéo giảm các vụ việc vi phạm pháp luật liên quan đến nhóm đối tượng này, ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay của toàn xã hội, nhất là sự quan tâm, quản lý, giáo dục của gia đình, nhà trường, các tổ chức đoàn thể đối với các em, hướng các em đến lối sống lành mạnh, có ích cho xã hội.
Có như thế thì công tác phòng ngừa mới đạt hiệu quả.
Và tình hình an ninh trật tự ở địa phương mới được giữ vững, ổn định.